Hai tại Campuchia. Hàng chục nghìn học sinh Lào Cai nghỉ học tránh rét. Xăng E5 không ảnh hưởng gì đến chất lượng của động cơ. Trong phần tin quốc tế, quốc tế hoan nghênh kết quả đàm phán liên triều. World Bank nâng mức dự báo tăng trưởng toàn cầu. Thưa quý vị, trưa nay chuyên cơ chở Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu Việt Nam đã tới sân bay quốc tế Phnom Penh, thủ đô Phnom Penh, Vương
Quốc Campuchia bắt đầu các hoạt động trong khuôn khổ chuyến tham dự hội nghị cấp cao hợp tác Mekong Lan Thương lần thứ hai.
Lời mời của Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen. Đón Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn tại sân bay quốc tế Phnom Penh có Bộ trưởng Du lịch Campuchia Thông Khon, Đại sứ Campuchia tại Việt Nam, Đại sứ Việt Nam tại Campuchia và đông đảo cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia.
Lễ đón được tổ chức trong nền nhạc truyền thống với phần biểu diễn nghệ thuật sinh động, cuốn hút của các nghệ sĩ diễn viên Campuchia.
Ngay sau khi xuống sân bay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới Cung Hòa Bình, thủ đô Phnom Penh.
Tại đây sẽ diễn ra cuộc gặp làm việc giữa Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Campuchia Hun Sen.
Theo chương trình, dự kiến trong chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ dự phiên chính thức hội nghị cấp cao hợp tác Mekong Lan Thương lần thứ hai và có các cuộc gặp với trưởng đoàn tham dự hội nghị.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 10 tháng 1 tại Hà Nội, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc dự hội nghị tổng kết công tác dân vận toàn quốc năm 2017 và triển khai nhiệm vụ năm 2018 do Ban Dân vận Trung ương tổ chức.
Theo hình thức trực tuyến tới các tỉnh, thành phố trên cả nước. Hội nghị do đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương chủ trì.
Cùng dự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Ghi nhận kết quả đã đạt được trong năm 2017 của Ban Dân vận Trung ương, đặc biệt là công tác phòng chống tiêu cực, tham nhũng, lãng phí, thanh tra, kiểm tra, giám sát việc thực hiện chính sách pháp luật được đẩy mạnh trên các lĩnh vực quản lý nhà nước.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng thẳng thắn.
Nêu rõ, công tác tham mưu cho cấp ủy chỉ đạo về công tác dân vận của các cơ quan nhà nước còn có mặt hạn chế.
Một số nơi chính quyền chưa xác định rõ nội dung công tác dân vận.
Nhiều nội dung các nghị quyết, kết luận của Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư về công tác vận động quần chúng vẫn chưa được nhà nước thể chế hóa để thực hiện.
Cái việc cụ thể hóa về công tác dân vận của Đảng có lúc có nơi chưa kịp thời, chưa phát huy hết sức mạnh tổng hợp.
Căn cứ vào tiêu chí này, cơ quan nhà nước có thẩm quyền trong việc cấp giấy phép hoạt động khám chữa bệnh, Bộ Y tế hoặc Sở Y tế quyết định bằng văn bản tuyến chuyên môn kỹ thuật và xếp hạng tương đương cho phù hợp đối với từng cơ sở khám chữa bệnh tư nhân.

Triều Tiên. Trong sáng nay, hai miền Triều Tiên đã chính thức nối lại đường dây nóng quân sự. Seoul cũng xác nhận bắt đầu các bước chuẩn bị cho cuộc đàm phán quân sự đầu tiên với Triều Tiên trong suốt hơn 3 năm qua.
Sáng nay, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đã tiến hành cuộc họp báo đầu năm, gửi đến toàn thể người dân Hàn Quốc thông điệp về các chính sách của Seoul đối với các vấn đề nóng trong nước và khu vực hiện nay.
Tình hình trên bán đảo Triều Tiên, vấn đề phụ nữ mua vui và cải cách hiến pháp là những trọng tâm trong phát biểu đầu năm của nhà lãnh đạo Hàn Quốc.
Mở đầu cuộc họp báo, Tổng thống Moon Jae-in kêu gọi các nhà lập pháp tiến hành tham vấn về việc sửa đổi hiến pháp, đồng thời nhắc lại quyết tâm tổ chức một cuộc trưng cầu ý dân song song với việc tổ chức các cuộc bầu cử địa phương vào tháng 6 tới.
Ông Moon Jae in nhấn mạnh sự cần thiết phải đem đến những thay đổi trong niềm tin của người dân trong việc cải cách nền hiến pháp sau hơn 3 thập kỷ không hề có sửa đổi.
Tổng thống Moon Jae-in cam kết sẽ tăng cường nỗ lực hướng tới mục tiêu phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Ông cho rằng cuộc đối thoại hai miền vừa diễn ra mới chỉ là bước khởi đầu của các nỗ lực hướng tới việc cải thiện mối quan hệ liên triều cũng như giải quyết tình trạng đối đầu hạt nhân một cách hòa bình.
잘 풀어가야 하는 것도 매우 중요합니다. Mục tiêu cuối cùng trong các chính sách ngoại giao và quốc phòng của Hàn Quốc là ngăn chặn việc tái diễn chiến tranh trên bán đảo Triều Tiên. 그러나 잘못된 매듭은 풀어야 합니다.
Liên quan đến căng thẳng với Nhật Bản xung quanh vấn đề phụ nữ mua vui, Tổng thống Moon Jae-in khẳng định Hàn Quốc coi trọng mối quan hệ tốt đẹp với Nhật Bản.
Và chính phủ Hàn Quốc sẽ làm việc tích cực để hàn gắn tổn thương cho các nạn nhân.
Ngân hàng Thế giới World Bank vừa dự báo tất cả các khu vực trên thế giới sẽ đạt mức tăng trưởng cải thiện.
Đây là lần đầu tiên trong nhiều năm qua, triển vọng kinh tế toàn cầu của World Bank cao hơn so với dự báo trước đây.
Trong báo cáo triển vọng kinh tế toàn cầu, World Bank nhận định thế giới đang chứng kiến sự tăng trưởng kinh tế khá đồng đều.
Cụ thể, ba nền kinh tế tiên tiến lớn gồm Mỹ, khu vực sử dụng đồng tiền chung châu Âu và Nhật Bản.
Dự báo có mức tăng trưởng vững mạnh, trong khi các nền kinh tế thị trường đang trỗi dậy có sự cải thiện tăng trưởng.
Ngoài ra, các nền kinh tế lớn xuất khẩu hàng hóa như Nga và Brazil vốn chứng kiến kinh tế hoạt động chật vật và tăng trưởng giảm trong năm 2016 đã phục hồi trong năm 2017.
Theo dự báo của World Bank, tăng trưởng kinh tế toàn cầu sẽ duy trì ở mức 3,1% trong năm 2018 và 3% trong năm 2019.
Mỹ sẽ chứng kiến mức tăng trưởng 2,2% trong năm nay.
Còn Nhật Bản tăng trưởng lần lượt là 1,7% và 1,3%.
Bộ Ngoại giao Mỹ lần đầu tiên công khai thừa nhận cơ quan này không chắc chắn về việc sự cố sức khỏe của các nhà ngoại giao Mỹ.
Cuba có liên quan tới cái gọi là tấn công sóng âm như nghi vấn được đưa ra tới thời điểm hiện nay.
Phát biểu trong cuộc điều trần tại Thượng viện Mỹ, Phó Giám đốc An ninh Ngoại giao của Bộ Ngoại giao Mỹ Todd Brown nói rằng.
Ông không cho rằng sự việc xảy ra là một cuộc tấn công sóng âm.
Bộ Ngoại giao Mỹ cùng ngày cho biết Ngoại trưởng Rex Tillerson.
Sẽ thành lập một ủy ban điều tra cấp cao mới để làm rõ vụ việc.
Mặc dù Mỹ không chính thức cáo buộc chính phủ Cuba phải chịu trách nhiệm trong vấn đề trên.
Nhưng Tổng thống Donald Trump đã luôn đổ lỗi cho La Havana đứng sau các cuộc tấn công này.
Chính phủ Cuba cho đến nay kiên định bác bỏ những cáo buộc vô căn cứ của Mỹ.
Chốt phiên giao dịch ngày 9 tháng 1, giá dầu thô đã đạt mức cao nhất kể từ 3 năm qua.
Giới giao dịch nhận định rằng yếu tố chủ đạo chi phối giá dầu là việc tiền đầu cơ được rót vào các hợp đồng giao dịch dầu tương lai.
Trong bối cảnh rủi ro địa chính trị và lòng tin vào sự tăng trưởng toàn cầu tiếp tục khích lệ các nhà đầu tư.
Tại New York, giá dầu thô ngọt giao trong tháng 2 đạt mốc 62,96 đô la Mỹ một thùng.
Tức tăng 1,23 đô la hay 2%, mức cao nhất kể từ tháng 12 năm 2000.
Giá dầu thô Brent cũng được chốt ở mốc 68,82 đô la một thùng, tức tăng 1,5%, mức cao nhất trong 3 năm qua.
Trong vài tuần gần đây, thị trường đã phục hồi nhờ các nhà đầu tư dự báo rằng thị trường sẽ ngày càng khan hiếm.
Dầu sau một năm OPEC và Nga đi đầu trong việc cắt giảm sản lượng.
Cộng thêm những số liệu cho thấy lượng dầu dự trữ của Mỹ giảm và những mối đe dọa đối với nguồn cung.
Đến từ các nước sản xuất chủ chốt như Iran và Venezuela.
Ngoài ra, tăng trưởng kinh tế toàn cầu cũng được kỳ vọng sẽ làm tăng nhu cầu dầu.
Một phần tư dân số Trung Quốc sẽ bước qua tuổi 60 vào năm 2030.
Trong bối cảnh dân số già hóa và nhu cầu chữa bệnh có chất lượng ngày một tăng, chính phủ nước này đang huy động các nguồn lực lớn dành cho việc chăm sóc sức khỏe người cao tuổi. Hầu hết những người ở đây đều trên 60 tuổi, người già nhất đã 82 tuổi, nhưng họ vẫn.
chính phủ nước này đang huy động các nguồn lực lớn dành cho việc chăm sóc sức khỏe người cao tuổi
Đó là dồn sự quan tâm, tập trung chăm sóc cho những đứa trẻ hơn là người cao tuổi.
Ở Trung Quốc, người ta khá kỳ thị việc gửi người già vào các viện dưỡng lão.
Tuy nhiên, với sự gia tăng ngày càng nhiều các trung tâm y tế tư nhân, mọi người đang dần thay đổi quan niệm.
Chúng tôi dùng bữa cùng nhau, khiêu vũ cùng nhau. Đây là bạn nhảy của tôi.
Con gái tôi đã tìm thấy trung tâm này đầu tiên và đưa tôi đến. Tôi thấy đây là cơ hội tốt cho chúng tôi.
Chi phí để sống trong trung tâm là từ 13.000 đến 20.000 nhân dân tệ một tháng.
Tương đương từ 2.000 đến 3.000 đô la Mỹ.
Con số này không phải gia đình nào cũng có khả năng chi trả.
Tuy nhiên, mức tiền này có khả năng sẽ giảm xuống trong thời gian tới.
Làm việc trong lĩnh vực chăm sóc sức khỏe người cao tuổi có rủi ro cao hơn so với các ngành dịch vụ khác. Working in elderly care comes with higher risks and higher demands compared with other services.
Chính vì vậy, chúng tôi buộc phải đưa ra mức lương hấp dẫn và tăng mỗi năm, chưa kể chi phí hao mòn thiết bị nữa. Industries. So we have to make this job attractive through pay, and that increases every year.
Chúng tôi rất vui khi chính phủ tạo điều kiện hỗ trợ chúng tôi trong việc cho thuê mặt bằng với giá ưu đãi. Another is the cost of facilities, but we're happy to see the government helping out.
Nhờ vậy mà chi phí sẽ giảm xuống.
Danh sách chờ để được vào trung tâm còn khá dài, nhưng một khi đã ở đây, những người cao tuổi đều cảm thấy thoải mái như ở nhà.